Tại thành phố Hạ Long, Hội Nhà báo tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Thư viện tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức khai mạc Hội báo Xuân Đinh Dậu 2017. Hội báo Xuân Đinh Dậu.
Năm 2017 của tỉnh Quảng Ninh trưng bày khoảng 300 ấn phẩm báo, tạp chí số Tết của các cơ quan báo chí ở Trung ương và các ngành tỉnh, thành phố trong cả nước.
Theo đánh giá của ban tổ chức Hội báo Xuân, các ấn phẩm trưng bày đều có đổi mới cả về nội dung và hình thức, phục vụ cho mọi đối tượng độc giả.
Trong khuôn khổ Hội báo Xuân còn diễn ra một số hoạt động như phát VCD 10 sự kiện tiêu biểu của năm 2016 tỉnh Quảng Ninh, phổ biến quy định về đạo đức nghề nghiệp người làm báo Việt Nam được Hội Nhà báo Việt Nam ban hành.
Phát động phong trào thi đua trong các tri hội, hội viên nhà báo toàn tỉnh, trong đó có phát động hưởng ứng giải báo chí quốc gia, giải báo chí tỉnh Quảng Ninh, giải búa liềm vàng.
Hội báo Xuân Đinh Dậu 2017 sẽ diễn ra đến hết ngày 1 tháng 2 năm 2017.